Có 136 công dân Việt Nam được đưa từ Nhật Bản về nước cũng đã được cách ly y tế ngay trong sáng nay tại thành phố Hải Phòng.
Với mục tiêu bảo đảm sức khỏe cho các hành khách, ngăn ngừa nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Ngay sau khi hạ cánh xuống sân bay Vân Đồn, lực lượng chức năng đã giám sát chặt chẽ công tác tiếp nhận công dân.
Và đưa về trung đoàn 836 để thực hiện cách ly.
Hôm nay, Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố Hải Phòng và huyện Thủy Nguyên sẽ lấy mẫu xét nghiệm đối với tất cả 136 người này.